Dịch tả lợn châu Phi hiện đã bùng phát tại 17 tỉnh, thành phố.
Tỉnh Yên Bái đã thành lập 5 tổ công tác do các đồng chí trong thường trực tỉnh ủy.
Đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các địa phương.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh cũng đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân gọi điện trực tiếp thông tin, đối phó linh hoạt với tình hình dịch bệnh.
Theo đó, số điện thoại đường dây nóng của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Là 02163893536 và 0913 339 931.
Trong khi đó, 20.000 tờ rơi đã được in để tuyên truyền cho người dân nhận biết.
Và phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Yên Bái đã cấp kinh phí dự phòng để mua vật tư phòng chống dịch bệnh.
Tại xã Vũ Linh, Phú Thịnh, Tân Hương thuộc huyện Yên Bình đã phát hiện lợn chết rải rác không rõ nguyên nhân.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành lấy mẫu gửi Chi cục Thú y vùng 1.
Tuy nhiên, sau khi xét nghiệm đã ra kết quả âm tính.
Với dịch tả lợn châu Phi, cơ quan chức năng đã chỉ đạo địa phương phun tiêu độc khử trùng ngay sau đó.